Thưa quý vị, một vụ nổ lớn vừa xảy ra vào đêm qua ngày 15 tháng 6 ở lán trại công nhân thuộc phường Cam Nghĩa.
Thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, khiến 11 người thương vong.
Theo đó, vụ nổ xảy ra vào khoảng gần 24 giờ đêm qua, ngay tại khu lán trại công nhân.
Đang làm cho một công trình xây dựng ở khu bãi dài thuộc phường Kem Nghĩa, thành phố Cam Ranh.
Thời điểm phát nổ trong lán trại có 11 công nhân đang ngủ, số công nhân này chủ yếu quê ở Quảng Ngãi, Vũng Tàu, Khánh Hòa.
Tại hiện trường, toàn bộ khu lán trại đã bị san phẳng, nhiều vật dụng bị bắn xa hàng chục mét, nhiều xe máy, thiết bị thi công bị cháy rụi.
Hậu quả của vụ nổ làm hai công nhân tử vong tại chỗ, gồm ông Lê Đình Biên, 43 tuổi, trú tại Quảng Ngãi và ông Lê Phước, 43 tuổi, quê ở Vũng Tàu.
9 công nhân khác bị thương, trong đó có 3 người bị thương nặng đã được chuyển đi bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm, gồm ông Lê Văn Trãi, ông Lê Văn Triệu và ông Nguyễn Bàng, đều quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện tại các lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành phong tỏa hiện trường, hỗ trợ khắc phục hậu quả và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Còn tại Điện Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và an ninh địa phương của Lào cũng vừa bắt quả tang ba đối tượng mang quốc tịch Lào.
Mua bán vận chuyển trái phép 20 kg ma túy dạng thuốc phiện.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 15 tháng 6 tại khu vực giáp danh biên giới giữa huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, Việt Nam và huyện Mường Mảy, tỉnh Phong Sa Ly, Lào.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang ba đối tượng mang quốc tịch Lào gồm Som Chăn, Thao A Bi và Thảo A Thể có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm 20 kg ma túy dạng thuốc phiện, một ô tô, một xe máy, bốn điện thoại di động và 17 triệu kíp Lào.
Tại cơ quan điều tra, ba đối tượng khai nhận mua số ma túy trên tại khu vực Tam Giác Vàng rồi vận chuyển ra khu vực biên giới giáp danh hai tỉnh Điện Biên và Phong Sa Ly để giao dịch thì bị bắt giữ.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk tổ chức lực lượng bất ngờ.
Tấn công triệt xóa năm tụ điểm ma túy phức tạp tồn tại lâu nay trong một ngõ nhỏ.
Người dân ở đây cho biết là khu vực này giống như một cái chợ ma túy vì tổ liên gia có 17 hộ thì có tới 13 hộ có người nghiện và tham gia buôn bán ma túy.
Mỗi ngày thì có hàng trăm con nghiện trong và ngoài tỉnh đến mua bán ma túy gây rất nhiều bất an và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Tại khu Liên gia 6, tổ dân phố 2, phường Thành Nhất, hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã đồng loạt tấn công vào 5 căn nhà.
Là xào huyệt của các đối tượng buôn bán sử dụng ma túy trái phép.
Tại đây đã phát hiện nhiều đối tượng đang có hành vi mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét các ngóc ngách trong nhà ngoài ngõ, lực lượng công an phát hiện nhiều loại ma túy đã được các đối tượng chia nhỏ thành các gói để bán lẻ cho những con nghiện.
Người dân ở đây cho biết khu vực này giống như một cái chợ ma túy, vì tổ liên gia có 17 hộ thì có tới 13 hộ có người nghiện và tham gia buôn bán ma túy.
Mỗi ngày có hàng trăm con nghiện ở trong tỉnh Đắk Lắk và cả người ngoài tỉnh đến mua ma túy để sử dụng đã gây nhiều bất an, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Khó khăn lớn nhất của cái chuyên án của tôi là ở đây là khu vực này là khu vực là tập trung rất nhiều nhà dân. Thứ hai.
Các đối tượng năm tụ điểm này là đều có mối quan hệ thân quen nhau trong gia đình, dòng tộc và đối tượng thân quen mà ở sống gần khu vực nhau.
Đây là những đối tượng chuyên nghiệp, do vậy là cái thủ đoạn là che giấu và.
Ma túy để phục vụ cho bán súng là rất là tinh vi.
Có những tình hình ma túy ở liên gia 16 tổ dân 2 hết sức phức tạp.
Hằng ngày có đến từ 100 đến 150 con nghiện ở nhiều nơi nó đến.
Có những người dân sống hai bên đường ở đường An Dương Vương lúc nào phải đóng cửa, tình hình tội phạm hết sức phức tạp.
Mình chỉ cần sơ hở là nó vào nhà nó lấy đồ.
Tôi mong muốn là lực lượng công an coi làm sao không để chỗ này nó tái diễn tiếp tục nữa.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tạm giữ 31 đối tượng, trong đó có 18 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động tàng trữ, mua bán, sử dụng ma túy trái phép của nhóm đối tượng nêu trên.
Hiện đang tiến hành phân loại điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục một thông tin đến từ Đắk Lắk, cùng chấp hành án trong trại giam Đắc Trung của Bộ Công an.
Sau khi ra tù, Thái Hùng Phi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Hồ Xuân Phước, trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Đã rủ nhau gây ra 5 vụ cướp giật tài sản táo tợn trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Nguyên nhân dẫn đến hành vi của các đối tượng là để có tiền tiêu xài.
Cụ thể, hàng ngày Phi điều khiển xe máy chở Phước đi dò la trên các tuyến phố.
Khi thấy người phụ nữ nào đi đường có đeo túi sách hay là dây chuyền vàng là chúng lập tức ra tay cướp giật.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Từ ngày 22 tháng 2 đến ngày 27 tháng 5, hai đối tượng đã gây ra 5 vụ cướp giật túi xách, dây chuyền vàng với tổng giá trị tài sản trên 100 triệu đồng.
Số tiền có được cả hai chia nhau tiêu xài.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng cả hai đối tượng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đang được tại ngoại và chờ Tòa án Nhân dân tp Thanh Hóa xét xử phúc thẩm về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1994.
Trú tại phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa, vẫn tiếp tục phạm tội và vừa bị công an huyện Nông Cống bắt giữ.
Sau một thời gian khẩn trương điều tra xác minh, ngày 15 tháng 6, công an huyện Nông Cống đã bắt giữ Nguyễn Thị Hằng là thủ phạm.
Đã đột nhập vào nhà một người dân trên địa bàn xã Tế Tân, huyện Nông Cống, cậy tủ trộm cắp 75 triệu đồng và 15,5 chỉ vàng.
Tại cơ quan công an, Hằng khai nhận thường ngụy trang kín mít bằng áo chống nắng rồi đi xe máy lòng vòng qua các nhà dân vào ban ngày.
Sau đó lợi dụng nhà nào không có người ở nhà thì sẽ lẻn vào trộm cắp tài sản.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về việc triệt phá các tụ điểm đánh bạc tại Phú Yên và Thanh Hóa.
Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa bắt quả tang bốn đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà tại khu phố Long Bình, thị trấn Chí Thạnh.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 4 con gà đá, 14 xe mô tô, 10 triệu đồng cùng một số dụng cụ dùng để đánh bạc.
trước đóng mười chín nối tượng
19 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền tại nhà ông Nguyễn Đức Thọ ở xã Xuân Lãnh cũng vừa bị công an huyện Đồng Xuân bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 15 triệu đồng, 14 điện thoại di động, 10 xe mô tô và một số vật chứng liên quan.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Đặng Trần Thế, chú xã Đa Lộc, huyện Đồng Xuân làm chủ.
Hiện công an huyện Đồng Xuân đang tiếp tục mở rộng vụ án để điều tra.
Còn tại Thanh Hóa, Công an huyện Vĩnh Lộc cũng vừa bắt quả tang 4 đối tượng gồm Hà Thị Lương, Hoàng Thị Sáu, Nguyễn Huyền Tâm và Phạm Thị Khanh.
Đang đánh bạc dưới hình thức phỏm tại nhà mẹ đẻ của Hà Thị Lương ở xã Vĩnh Thành, huyện Vĩnh Lộc.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ gần 9 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Đáng nói hầu hết các đối tượng tham gia đánh bạc này đều có tiền sự về hành vi đánh bạc.
Vào khoảng 2 giờ ngày 13 tháng 6.
Trên dòng sông Lô đoạn thuộc thôn Hưng Thịnh, xã Sầm Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Công an huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ.
Bắt quả tăng 5 đối tượng đang khai thác cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, xà lan mang biển kiểm soát PT 2255 có gắn máy hút cát do Nguyễn Văn Minh.
Sinh năm 1964, trú tại phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì làm thuyền trưởng.
Cùng bốn đối tượng khác đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép với số lượng khoảng hơn 100 mét khối.
Đây là một trong ba vụ vi phạm các quy định về thăm dò khai thác tài nguyên được công an huyện Sơn Dương.
Tỉnh Tuyên Quang phát hiện bắt quả tang trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vừa qua.
Trước thực trạng khai thác cát sỏi trái phép diễn ra phức tạp.
Tỉnh Tuyên Quang cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng và Ủy ban nhân dân các huyện thành phố quyết.
Liệt đấu tranh nhằm ngăn chặn chấm dứt tình trạng khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn.
Biết rõ việc vận chuyển sản phẩm động vật không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm là vi phạm pháp.
Luật, nhưng do hám lợi nên tài xế xe ô tô khách vẫn cố tình vận chuyển 320 kg sản phẩm động vật là.
Chân châu bò không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật đi tiêu thụ. Toàn bộ số hàng trên đã.
Bị lực lượng công an tỉnh Bình Phước phát hiện và thu giữ.
vào ngày mười bốn tháng sáu
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đồng Phú và thanh tra Sở Nông.
Nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước tiến hành kiểm tra xe ô tô khách dường nằm mang.
Biển kiểm soát 47B 22392 của nhà xe Sơn Uyên do tài xế Châu Quốc Cường điều khiển đang lưu thông.
Trên tuyến quốc lộ 14 đoạn đi qua thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng. Qua đó phát hiện có 320 kg.
Sản phẩm động vật là chân châu bò không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật, không có giấy tờ.
Minh nguồn gốc xuất xứ. Bước đầu tài xế khai nhận vận chuyển số hàng trên cho một người lạ mặt từ.
Bến xe Đắk Lắc đến bến xe miền Đông tp Hcm với tiền cước là 250 đồng. Hiện tổ công tác đã.
Tiến hành tiêu hủy toàn bộ số tang vật nói trên, đồng thời tạm giữ xe ô tô cùng với các giấy tờ.
Có liên quan giao cho phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bình Phước để tiếp tục xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội mua bán người.
Đối tượng Lường Thị Hương sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Nong Khoang 2, xã Nghĩa Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng L A Vàng sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Xuân Đức Anh, sinh năm 2000, có sẹo thẳng 1 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 699 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.